Tối qua ngày 25 tháng 7 tại Hà Nội, chương trình nhận diện hàng Việt Nam, tự hào hàng Việt Nam năm 2020 chính thức được khởi động.
Thông điệp chính của chương trình là vận động các doanh nghiệp kinh doanh, sản xuất, phân phối tại địa phương thực hiện các hoạt động kích cầu.
Đây cũng là một trong những hoạt động chính nhằm kích cầu tiêu dùng nội địa năm 2020 của Bộ Công Thương.
Góp phần khôi phục và đẩy mạnh phát triển công nghiệp, thương mại trong giai đoạn mới phòng chống dịch COVID-19.
Ngoài lễ khởi động, chương trình năm 2020 còn có các hoạt động hưởng ứng kích cầu tiêu dùng.
Kết nối hàng Việt Nam, hoạt động truyền hình nhận diện hàng Việt Nam.
Hội nghị tổng kết đề án phát triển thị trường trong nước gắn với cuộc vận động.
Hoạt động truyền thông quảng bá, nhận diện hàng Việt Nam với nhiều hình thức phong phú, hiện đại.